Theo cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Dương, bị quan Nguyễn Đức Dự và Hoàng Quốc Việt đã biên tập nhiều bài viết có nội dung xuyên tạc, vu khống, bôi nhọ, làm ảnh hưởng đến uy tín, quyền và lợi ích hợp pháp của một số tổ chức cá nhân thuộc cơ quan tư pháp của tỉnh Long An và Tòa án Nhân dân tối cao.